Do ảnh hưởng của mưa lớn vào đêm ngày chín và dạng sáng ngày 10 tháng 9.
Đã làm cho tuyến quốc lộ 3B từ thành phố Bắc Kạn đi huyện Chợ Đồn của tỉnh Bắc Kạn bị sạt lở nghiêm trọng.
Trên tuyến quốc lộ 3B đã xuất hiện hai điểm sạt lở lớn với hàng nghìn mét khối đất đá.
Và một số điểm sạt lở nhỏ gây tắc đường, tê liệt giao thông toàn tuyến.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Điểm sạt lở đầu tiên diễn ra vào lúc 7 giờ 30 phút sáng nay, ngày 10 tháng 9.
Tại km 162+870 tại địa phận xã Dương Phong, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Với khối lượng sạt lở khoảng 300 mét khối, làm tắc đường cục bộ.
Điểm sạt lở thứ hai diễn ra vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 9.
Tại km 155+40 cũng tại địa phận xã Dương Phong, huyện Bạch Thông.
Khối lượng sạt lở lên đến hơn 1.500 mét khối đất đá.
Sạt lở đã làm tê liệt giao thông trên tuyến đường, gây tắc đường nhiều giờ.
Tại hiện trường, hàng nghìn mét khối đất đá, cây cối tràn qua mặt đường.
Sau hơn một giờ nỗ lực khắc phục, tuyến đường mới tạm thông. Mỗi năm là cứ mưa lũ này thì nó lở nhiều đường lắm, xong là đá lở thì tắc đường, thậm chí là đi cả ngày dừng mưa lại đổ lại lở xuống. Thế là bà con như vậy là cả trên cả dưới tắc hết đường. Thế người đi thăm ốm, người thì đi ốm không tiện.
Sau khi nhận được thông tin sạt lở, đơn vị khắc phục sự cố đường bộ.
Nhanh chóng đưa máy móc thiết bị để múc đất thông đường tạm thời.
Bảo đảm giao thông.
Do hai điểm sạt lở không cách xa nhau nên sau khi khắc phục điểm sạt lở thứ nhất.
Đơn vị đã kịp thời đến khắc phục sạt lở điểm thứ hai.
Hiện mới chỉ thông đường bước 1, việc khắc phục chỉ tạm thời hót đất đá qua hai bên.
Để khắc phục triệt để phải mất một thời gian nữa. Bây giờ là nguy cơ sạt lở vẫn tiếp tục.
Việc khắc phục sạt lở đất hiện nay chủ yếu được thực hiện nhanh.
Ở những điểm gây ách tắc giao thông hoàn toàn.
Còn những điểm sạt lở chưa gây ách tắc giao thông hoàn toàn rất chậm.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện khi lưu thông.
Các ngành chức năng cần sớm khắc phục triệt để hiện tượng sạt lở.
Và cắm biển báo đảm bảo an toàn giao thông.